Từ năm 2010, Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam đã triển khai thực hiện dự án Ngân hàng bò với mục tiêu chung là giúp đỡ các hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn phát triển chăn nuôi, từng bước vươn lên thoát nghèo.
Tại tỉnh Lào Cai, dự án đã mang lại hiệu quả thiết thực, tạo cơ hội thoát nghèo cho nhiều hộ nông dân.
Năm 2015, gia đình anh Lý Văn Minh được cấp một con bò giống từ chương trình Ngân hàng bò, đồng thời được tập huấn kiến thức về chăn nuôi bò sinh sản.
Đến thời điểm này, đàn bò của gia đình anh đã nhân lên gấp 4 lần, trở thành một tài sản lớn mà trước kia anh chưa từng nghĩ tới.
Cũng nhờ đàn bò này, năm nay gia đình anh Minh đã thoát khỏi đói nghèo. Tôi nhận được con bò dự án chữ thập đỏ, từ đến nay tôi cũng nuôi được 5 năm và phát triển được 4 con và tôi.
Được ngân hàng một con để lại được ba con tôi bán một con để nuôi con ăn học và từ đây tôi lại để lại hai con để nuôi sản xuất kinh tế và thu nhập cho gia đình. Dự án ngân hàng bò là một mô hình đặc biệt, không chỉ mang lại hiệu quả mà cách phát triển dự án cũng rất hay.
Mỗi hộ nghèo được tặng một con bò giống, sau khi bò sinh sản lứa đầu, bê con sẽ chuyển cho hội chữ thập đỏ để tiếp tục hỗ trợ hộ nghèo khác.
Theo quy trình này, số lượng bò giống sẽ được gia tăng, đồng nghĩa với việc ngày càng có nhiều gia đình nghèo được trợ giúp.
Cấp vốn ban đầu cho bà con một con bò giống, sau khi là đẻ ra thì để giao một con bò khác cho hộ nghèo khác để phát triển duy trì.
Phát triển duy trì đàn bò.
Và giúp xóa đói giảm nghèo cho các hộ nghèo khác.
Để đạt cái hiệu quả thì trước khi giao là cũng đã cho ban làm cho các hộ bản cam kết giao nuôi nhận bò và cùng với thú y xã thường xuyên kiểm tra khi có để tiêm phòng cho đàn gia súc.
Với số bò giống ban đầu là 335 con, đến nay đàn bò của tỉnh Lào Cai đã tăng lên hơn 800 con.
Bên cạnh việc xóa nghèo, dự án ngân hàng bò còn mang lại sự sẻ chia, chung tay giúp sức của cả cộng đồng.
Tạo điều kiện để người nghèo phát triển.
Kinh tế, mỗi con bò giống được trao đi là trao thêm những niềm vui và hy vọng mới.